Qua điều tra ban đầu, công an xác định Nguyễn Thái Luyện đã chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo Nguyễn Thái Lĩnh và các nhân viên cấp dưới thực hiện lừa đảo khách hàng. Cho đến nay.
Công ty Alibaba đã mua đất nông nghiệp, thành lập các công ty con để vẽ ra các dự án ma, sau đó giới thiệu bán ồ ạt cho hơn 6.700 khách hàng với tổng số tiền giao dịch là hơn 2.500 tỷ đồng. Uy hiếp tinh thần con nợ bằng cách ném chất bẩn vào cửa hàng kinh doanh. Hành vi cố ý hủy hoại tài sản này do hai đối tượng đòi nợ thuê là Lê Chí Tài, sinh năm 1996, trú tại phường Nam Ngạn, thành phố Thanh Hóa và Trương Ngọc Bình, sinh năm 1997, trú tại xã Hoằng Lương, huyện Hoằng Hóa thực hiện. Qua điều tra, Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt tạm giam hai đối tượng này. Ngày 28 tháng 8, Công an thành phố Thanh Hóa nhận được tin báo của một người phụ nữ là chủ cửa hàng quần áo trên phố Lê Hoàn, phường Lam Sơn.
Về việc cửa hàng chị bị hai đối tượng lạ mặt đi xe máy không biển kiểm soát, bịt mặt ném chất bẩn vào cửa hàng gây thiệt hại gần 20 triệu đồng.
Công an thành phố Thanh Hóa đã nhanh chóng điều tra xác minh làm rõ.
Đến ngày 22 tháng 9, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng Lê Trí Tài và Trương Ngọc Bình.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận thực hiện hành vi ném chất bẩn vào cửa hàng của bị hại nhằm mục đích đòi nợ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long vừa phối hợp với Công an huyện Long Hồ đã ngăn chặn kịp thời một cuộc hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên cùng với nhiều hung khí nguy hiểm.
Vào khoảng 19 h tối ngày 23 tháng 9, trong lúc tuần tra đến dốc cầu Chợ Cua, đoạn thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Lực lượng công an phát hiện hai nhóm thanh niên đã tụ tập mang theo hung khí.

Khi phát hiện có công an, hai nhóm thanh niên đã lên xe mô tô tẩu thoát.
Riêng đối tượng Nguyễn Hữu Huy, 23 tuổi, trú tại xã Mỹ An, huyện Mang Thít, cùng hàng chục hung khí nguy hiểm như mã tấu, dao tự chế, ống tuyếp sắt.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ và đưa về công an xã Thanh Đức, huyện Long Hồ để làm việc.
Qua thử nhanh ma túy, công an phát hiện Huy dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Long Hồ tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong nhiều vụ án cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng dẫn đến chết người xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định trong thời gian qua.
Hung thủ đã sử dụng các loại hung khí nguy hiểm như là dao rựa và hầu hết trong số đó là do các lò rèn truyền thống sản xuất.
Thực trạng trên rất đáng báo động, đặt ra nhiệm vụ cho cơ quan chức năng cần sớm có giải pháp để chủ động ngăn ngừa. Hiện trường vụ hỗn chiến giữa hai băng nhóm với hàng chục thanh niên xảy ra vào khuya ngày 22 tháng 4 năm 2019 tại công viên Hà Thanh, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định. Các đối tượng đánh chém nhau bằng phảng phát bờ, một loại dụng cụ mà người nông dân thường dùng phát.
trong vụ án cố ý gây thương tích gây dối trật tự công cộng dẫn đến chết người xảy ra trên địa bàn tỉnh bình định trong thời gian qua
Hầu hết các lò rèn truyền thống ở Bình Định chấp hành tốt quy định của nhà nước, có tâm với nghề.
Song vẫn có một số ít vì chủ quan hoặc khách quan còn dễ dãi trong việc bán những loại dao phàng cho các đối tượng.
Từ thực tế đó, công an địa phương đã phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tăng cường tuyên truyền, vận động người dân làng rèn cảnh giác với các.